Ngày hôm nay, ngày làm việc thứ 5, kỳ họp thứ 9, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến đối với luật hòa giải đối thoại tại tòa án, các đại biểu kiến nghị cân nhắc việc không thu phí hòa giải đối thoại.
Tôi đề nghị nên xem xét những trường hợp có vụ việc dân sự có giá trị hàng hóa hoặc tiền từ 100 triệu đồng trở lên.
Nên có thu một khoản phí để bù đắp chi phí cho công tác hòa giải đối thoại.
Vì có những vụ không chỉ hòa giải đối thoại một lần mà có thể nhiều lần. Chi phí cho hòa giải viên, chi phí cho mỗi lần hòa giải tại tòa khắp các tòa án trong cả nước.
Ngân sách nhà nước bỏ ra một số tiền tương đối lớn.
Về nguyên tắc chi phí phải do đương sự chi trả.
Trong lúc chúng ta đang khuyến khích hòa giải, dự thảo luật quy định kinh phí chi trả do nhà nước đảm bảo.
Quy định này cần được đánh giá tác động đầy đủ.
Trong hồ sơ dự án luật, tôi tán thành với quan điểm trước mắt kinh phí cho hoạt động này do ngân sách nhà nước đảm bảo.
Tuy nhiên, sau này cần có một sự đánh giá tổng kết đầy đủ về tác động, đồng thời quy định các bên tham gia hòa giải phải chịu chi phí theo pháp luật quy định.
Hòa giải viên là người góp phần hàn gắn.
Thuẫn, rạn nứt, nâng cao ý thức pháp luật của người dân, ngăn ngừa các tranh chấp trong tương lai, tạo sự đồng thuận, xây dựng khối đại đoàn kết trong nhân dân.
Vì vậy, đại biểu đề nghị.
Nếu hòa giải viên không tuân thủ các nguyên tắc hòa giải đối thoại, không thực hiện nghiêm quyền nghĩa vụ của mình như đang thể hiện tại điều 14.
Ngoài hai nội dung đã quy định về hình thức xử lý là khiển trách và buộc thôi làm hòa giải viên.
Kiến nghị ban soạn thảo bổ sung thêm quy định buộc hòa giải viên phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Về trách nhiệm bồi thường thiệt hại, kể cả trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật trong trường hợp cần thiết.
Bên cạnh trách nhiệm của các hòa giải viên, đại biểu cho rằng việc bảo mật thông tin trong quá trình hòa giải là điều rất cần thiết.
Tuy nhiên, nội dung này trong dự án luật còn nhiều mâu thuẫn giữa việc được hay không quyền tiết lộ thông tin trong quá trình hòa giải.
Đề nghị điều chỉnh quy định tại khoản 1 điều 4 của dự thảo luật theo hướng.
Hòa giải viên, các bên tham gia hòa giải đối thoại, cơ quan tổ chức cá nhân khác được mời tham gia hòa giải đối thoại.
Không được tiết lộ thông tin mà mình biết được trong quá trình hòa giải, đối thoại, trừ khi có sự đồng ý bằng văn bản của các bên.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận về dự thảo nghị quyết miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp và luật thanh niên sửa đổi.